Thưa quý vị, nhân dịp đồng chí Trần Thanh Mẫn được bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Triệu Lạc Tế.
Chủ tịch Quốc hội Lào Say Sỏm Phôn Phong Vi Hẳn, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia.
Chủ tịch Thượng viện Vương quốc Campuchia Hun Sen, Chủ tịch Quốc hội Chính quyền Nhân dân Cuba Esteban Lazo Hernandez đã gửi thư chúc mừng.
Cuối giờ chiều nay, Quốc hội khóa 15 tiếp tục tiến hành công tác nhân sự tại kỳ họp thứ 7, bắt đầu quy trình bầu Chủ tịch nước.
Tại hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 diễn ra từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 5.
Trung ương thống nhất rất cao giới thiệu đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
để quốc hội khóa mười năm bầu giữ chức chủ tịch nước nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Theo trình tự thủ tục quy định, chiều 21 tháng 5.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình Quốc hội danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Các đại biểu Quốc hội thảo luận tại đoàn về danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Sáng mai 22 tháng 5, Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo về việc giải trình.
Tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội thảo luận tại đoàn về danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch nước nếu có.
Sau đó Quốc hội thảo luận, biểu quyết thông qua danh sách để bầu Chủ tịch nước.
Và tiến hành bầu Chủ tịch nước bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Sau khi Ban kiểm phiếu báo cáo kết quả kiểm phiếu, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ trình Quốc hội dự thảo nghị quyết bầu Chủ tịch nước.
Quốc hội thảo luận biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch nước.
Tiếp đến Chủ tịch nước tuyên thệ và phát biểu nhậm chức.
Trước đó, đầu giờ chiều ngày 21 tháng 5, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường trình bày tờ trình đề nghị điều chỉnh chương trình kỳ họp thứ 7.
Tờ trình nêu rõ căn cứ ý kiến của cấp có thẩm quyền.
Thực hiện quy định của pháp luật và yêu cầu thực tiễn kiện toàn bộ máy tổ chức nhà nước.
Sau khi xem xét đề nghị của Thủ tướng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Quốc hội cho phép bổ sung nội dung phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Công an và dự kiến bố trí Quốc hội tiến hành nội dung này.
Cùng với nội dung về công tác nhân sự tại phiên họp chiều ngày 21 tháng 5 và sáng ngày 22 tháng 5.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn quốc.
Nghe báo cáo và cho ý kiến về dự thảo nghị định hướng dẫn chi tiết thi hành luật nhà ở hai nghìn.
Luật nhà ở 2023 được Quốc hội khóa 15 thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Việc xây dựng ban hành nghị định hướng dẫn chi tiết thi hành luật nhà ở hai nghìn.
Bảo đảm cụ thể hóa và thực thi được các quy định trong luật nhà ở.
Dự thảo nghị định hiện đã cụ thể hóa được nhiều nội dung chính sách hiện hành và mới về nhà ở.
Như nhóm thủ tục liên quan đến sở hữu nhà ở.
Của người nước ngoài, trình tự thủ tục xây dựng, điều chỉnh chương trình, kế hoạch phát triển nhà ở cấp tỉnh.
Các giai đoạn của dự án đầu tư xây dựng nhà ở, thủ tục về phát triển quản lý nhà ở công vụ.
Nhà ở phục vụ tái định cư, nhà ở nhiều tầng, nhiều căn hộ.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu Bộ Xây dựng thống nhất với các bộ Tài chính, Bộ Quốc phòng.
Trong vấn đề liên quan đến quy định về đất quốc phòng an ninh.
Bộ Tư pháp và Văn phòng Chính phủ rà soát dự thảo, bảo đảm tính thống nhất, hợp hiến, hợp pháp.
Trong các quy định, đúng quy định pháp luật, thống nhất với các văn bản pháp luật liên quan.
Chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị thông tin chuyên đề quý 2 năm 2024.
Và báo cáo nhanh kết quả Hội nghị Trung ương 9 khóa 13.
Đồng chí Nguyễn Văn Thể, Bí thư Đảng ủy khối, chủ trì hội nghị.
Các đại biểu tham dự hội nghị đã nghe báo cáo viên truyền đạt chuyên đề tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về công tác cán bộ và thực tiễn vận dụng hiện nay.
Báo cáo nhanh kết quả Hội nghị Trung ương 9 khóa 13.
Đồng chí Nguyễn Văn Thể cho biết, sau 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc và trách nhiệm.
Hội nghị đã xem xét cho ý kiến và quyết định nhiều vấn đề quan trọng.
Như tư tưởng chỉ đạo, định hướng hoàn thiện đề cương và xây dựng dự thảo các văn kiện.
Trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
Công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 14 của Đảng và công tác cán bộ.
Đồng chí Nguyễn Văn Thể đề nghị các cấp ủy, tổ chức Đảng trực thuộc.
Tiếp thu nghiên cứu kỹ các nội dung đã thống nhất tại Hội nghị Trung ương 9.
Đặc biệt là chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trong hai bài phát biểu khai mạc và bế mạc hội nghị.
Tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo triển khai thực hiện các chương trình kế hoạch đã đề ra cho các năm 2024.
Phấn đấu hoàn thành thắng lợi toàn diện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Tạo tiền đề chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội lần thứ 14 của Đảng.
Thưa quý vị, Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, đến sáng nay 21 tháng 5,
Không còn bệnh nhân nào trong vụ ngộ độc thực phẩm.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam nằm viện.
Và đã có kết quả kiểm nghiệm thực phẩm của cơ quan chức năng.
Cơ quan chuyên môn tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện vi khuẩn Bacillus cereus.
Trong mẫu thức ăn là một trong những tác nhân chính gây ngộ độc thực phẩm.
Kết quả này được tổng hợp từ các nhóm được làm xét nghiệm như.
Nguyên liệu thực phẩm, nguồn nước, môi trường, chất thải của bệnh nhân.
Loại vi khuẩn này có hai độc tố chính gây nôn và tiêu chảy.
Kết quả điều tra cho thấy bữa ăn ngày hôm đó trong quá trình.
Chế biến bị thiếu 6 kg giá đỗ.
Nên nhân viên đã mua thêm tại chợ Vĩnh Yên cho đủ số lượng.
Đơn vị đặt rau cung cấp cho bếp ăn có đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nhưng lại mua rau ở chợ mà không qua nhà cung cấp.
Trước đó, liên quan đến vụ nghi ngộ độc thực phẩm xảy ra.
Sau bữa ăn trưa tại công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam.
Vĩnh Phúc vào tối 14 tháng 5.
Bộ Y tế đã có văn bản yêu cầu đình chỉ ngay hoạt động bếp ăn tập thể.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam.
Tổ chức điều tra xác định rõ nguyên nhân vụ việc theo quy định.
Truy xuất nguồn gốc thực phẩm, lấy mẫu thực phẩm, bệnh phẩm để xét nghiệm tìm nguyên nhân.
Rạng sáng nay, nhiều người dân trên địa bàn phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Phải tháo chạy ra khỏi nhà khi cát từ trên đồi tràn xuống đường.
Tuy nhiên, may mắn là không có thiệt hại nào về người.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 1 giờ sáng.
cơn mưa lớn xảy ra trên đường bình thuận
Bàn phường Hàm Tiến và phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đến khoảng 3 giờ, nhiều người sinh sống khu vực trước địa chỉ 74 đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Hàm Tiến.
Nghe tiếng động lớn liền lập tức chạy ra khỏi nhà.
Chỉ trong thời gian ngắn, cát từ trên đồi tràn xuống chôn lấp nhiều xe máy, ô tô.
Cách đó không xa, đường Huỳnh Thúc Kháng, phường Mũi Né cũng xảy ra sạt lở nghiêm trọng.
Sáng cùng ngày, ghi nhận tại tuyến đường Nguyễn Đình Chiểu.
Cát tràn xuống khu vực này kéo dài hơn 500 mét, có nơi lớp cát dày khoảng 1 mét.
Một số ô tô đi qua thời điểm cát tràn xuống cũng bị kẹt cứng dưới đống cát.
Nhiều xe máy từ trong nhà trôi ra đường, nằm sâu dưới đống cát.
Nhiều nhà dân cát tràn vào bên trong, hư hỏng tài sản.
Trong đó có một nhà bị hư hỏng nặng.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Nhiều phương tiện như xe múc, máy ủi được điều động để nhanh chóng dọn cát.
Cho các phương tiện lưu thông, người dân sinh sống.
Thưa quý vị, đến thời điểm này, người dân tỉnh Phú Yên có nhà cửa, đất đai.
Nằm trong dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Đã giao 100% mặt bằng cho các đơn vị thi công.
Các mỏ vật liệu xây dựng cũng đã cơ bản được giải quyết xong thủ tục đưa vào khai thác.
Có được kết quả này là nhờ sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Từ tỉnh đến các địa phương, đặc biệt là người dân.
Khi họ thấy được ý nghĩa và tầm quan trọng của dự án trọng điểm quốc gia này.
Cao tốc Bắc Nam thành phần.
Chí Thanh, Vân Phong, dài hơn 48 km đi qua 5 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Phú Yên.
Với sự đồng thuận cao, đến thời điểm này 100% hộ dân đã bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư.
Phấn khởi di rời đến nơi ở mới. Là cũng là trúng trong cái đường cao tốc Bắc Nam, do đó là gia đình tôi cũng tuân theo chủ trương.
Có mặt bằng và 13 trên 16 điểm mỏ đất, cát đá được đưa vào khai thác.
Với tổng trữ lượng khoảng 5,5 triệu mét khối.
Không khí thi công trên công trường cao tốc Bắc Nam qua Phú Yên càng khởi sắc.
Tiến độ vì thế cũng được tăng tốc hơn.
Về mặt bằng thì thời gian vừa qua phải nói rằng là tỉnh Phú Yên rất là nỗ lực.
Tất cả các cơ quan ban ngành, các đơn vị có liên quan.
Vật liệu đá và vật liệu cát thì đã đáp ứng cái tiến độ yêu cầu.
Riêng vật liệu đất chúng tôi đã giải quyết được 4 mỏ.
Tương ứng với khoảng 3,2 triệu khối.
Và 32 triệu khối này thì hiện nay đang đáp ứng.
Cái nhu cầu và cái tiến độ của dự án.
Phải nói là đây không chỉ là việc của chính quyền.
Mà việc của cả hệ thống chính trị vừa vận động tuyên truyền cho bà con.
Để thấy được cái ý nghĩa của việc thực hiện cao tốc.
Rồi những cái vướng mắc thì tỉnh cũng, lãnh đạo tỉnh thường xuyên chỉ đạo.
Và có những cái tổ công tác.
Có thể khẳng định nhờ quyết liệt trong giải phóng mặt bằng của cả hệ thống chính trị.
Cùng với việc khẩn trương đưa vào khai thác các mỏ vật liệu.
Nên khối lượng thi công thành phần cao tốc Chí Thanh Vân Phong và Quy Nhơn Chí Thạnh.
Đến thời điểm này đã vượt kế hoạch đề ra.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, nối tiếp thành công của giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân năm 2000.
Với mục tiêu tạo ra một sân chơi ý nghĩa, hấp dẫn cho các tay vợt trẻ.
Giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân năm nay.
Diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến mùng 7 tháng 6.
Tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Khánh Hòa.
Trong niềm phấn khởi chung của bộ môn bóng bàn Việt Nam.
Giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân là giải đấu đỉnh cao hàng năm.
Có uy tín và truyền thống 42 năm qua.
Được tổ chức theo chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng từ năm 1983 đến nay.
Năm nay, giải đấu hứa hẹn đem đến những bất ngờ và kịch tính.
Khi tiếp tục có sự tham gia của nhiều cây vợt xuất sắc và các cây vợt trẻ đầy tiềm năng.
Giải đấu năm nay sẽ thu hút tất cả những cái tay vợt mạnh của bóng bàn trên cả nước.
Trong đó có những gương mặt rất là xuất sắc, thi đấu nổi trội.
Như là cái đôi mà Đinh Anh Hoàng và Mai Ngọc ở SEA Games 32.
Đoạt cái tấm huy chương vàng đầu tiên ở nội dung đô nam nữ.
Tôi cho rằng là với một cái giải đấu mà hứa hẹn nhiều sự hấp dẫn cùng với những cái vận động viên.
Mà đã từng có tên tuổi, làm nên tên tuổi giới bóng bàn Việt Nam.
Mà bây giờ chuyển sang công tác huấn luyện như là Tuấn Quỳnh hay là Quang Linh.
Thì chắc chắn là giải đấu sẽ rất là hấp dẫn và thu hút được sự tham gia của đông đảo người xem.
Gần 200 vận động viên đến từ 18 đoàn chuyên nghiệp của các tỉnh, thành phố, ngành, doanh nghiệp trên toàn quốc.
Tham gia giải đấu năm nay.
Bên cạnh đó là sự góp mặt của các đoàn bóng bàn mới.
Là đoàn Bà Rịa Vũng Tàu, Nghệ An, Tham City.
Điều này tạo ra sự cạnh tranh cao giữa các vận động viên tham gia thi đấu.
Ban tổ chức cũng có nhiều sự đổi mới.
Khi quyết định nâng mức thưởng dành cho 32 giải thưởng cao hơn kỳ giải năm hai nghìn mười chín.
Ngoài ra, việc truyền thông trên các nền tảng mạng xã hội là.
Nét mới để khán giả có thể theo dõi mọi diễn biến của giải đấu.
Cũng như thành tích của các vận động viên.
Chúng tôi đã thành lập riêng một bộ phận truyền thông xã hội của giải đấu.
Chúng tôi sẽ kết hợp với một số những cái đơn vị truyền thông xã hội.
Đã từng gắn bó nhiều năm với cả báo Nhân dân.
Chúng tôi hy vọng rằng là cái việc truyền thông xã hội đây.
Nó sẽ được tiến hành một cách bài bản.
Có tính liên kết, tính lan tỏa, có tổ chức.
Và bạn đọc sẽ, người xem.
Sẽ nhận được những cái thông tin cập nhật nhanh nhất, chính xác nhất và hấp dẫn nhất.
Giải đấu cho thấy sự phát triển mạnh mẽ của bóng bàn đỉnh cao.
Và phong trào bóng bàn Việt Nam.
Góp phần khích lệ những tài năng trẻ tiếp tục phát triển.
Và đưa bóng bàn Việt Nam lên một tầm cao mới.
Vào lúc 14 giờ chiều nay tại Hà Nội.
Lễ bốc thăm chia bảng.
Giải vô địch bóng đá nam Đông Nam Á 2024 đã diễn ra.
Đội tuyển Việt Nam nằm ở bảng B.
Cùng với những đối thủ là Indonesia, Philippines.
Myanmar và Lào.
Trong khi đó, bảng A là cuộc cạnh tranh.
Của đương kim vô địch Thái Lan, Malaysia, Singapore, Campuchia.
Và đội thắng play-off.
Giải vô địch bóng đá nam Đông Nam Á.
Sẽ có tên gọi mới là Asian Cup.
Giải diễn ra từ ngày 23 tháng 11 đến ngày 21 tháng 12.
10 đội bóng được chia làm hai bảng đấu.
Mỗi đội sẽ được chơi hai trận trên sân nhà.
Hai trận trên sân khách.
hai đội có thành tích tốt ở mỗi trận
Mỗi bảng sẽ giành quyền vào bán kết.
Từ vòng bán kết, các đội thi đấu lượt đi lượt về.
Nhìn vào kết quả bảng đấu có thể thấy.
Đây là nhiệm vụ không quá khó cho đội tuyển Việt Nam.
Để có thể vượt qua được vòng bảng.
Được đánh giá thấp hơn thầy trò huấn luyện viên Kim Sang Sik khá nhiều.
Trong khi đó, đối thủ lớn nhất sẽ là Indonesia.
Đây là thách thức nhưng cũng là cơ hội.
Để đội tuyển Việt Nam trả món nợ lớn trước Indonesia.
Khi đã liên tiếp để thua đối thủ này trong 3 trận đối đầu gần đây.
Hai trận ở vòng loại World Cup.
Một trận ở Asian Cup.
Trước khi tham dự Asian Cup hai nghìn hai mươi.
Đội tuyển Việt Nam sẽ có hai đợt tập trung trong dịp FIFA Days.
Vào tháng 9 và tháng 10 năm 2024.
Mục tiêu của đội tuyển là vào chung kết.
Và giành chức vô địch tại giải năm nay.
Ngày hôm nay, Ban Thông tin Truyền thông Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và công ty cổ phần Sen Cộng.
Đã phối hợp tổ chức họp báo thông tin về chương trình.
Vu Lan, Đạo Hiếu và dân tộc năm 2024.
Chương trình được tổ chức để tôn vinh tình cảm hiếu thảo trong gia đình.
Đề cao ý nghĩa đạo hiếu đối với cộng đồng và dân tộc.
Đền ơn đáp nghĩa với những người có công với đất nước.
Tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh và các anh hùng liệt sĩ.
Đã chiến đấu anh dũng, hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc.
Từ năm 2014 đến nay.
Ban Thông tin Truyền thông Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đã định kỳ tổ chức chương trình Vu Lan, Đạo Hiếu và Dân tộc.

nhân dịp kỷ niệm bảy mươi năm chiến thắng điện biên phủ
Mươi năm giải phóng thủ đô.
Năm nay, chương trình sẽ tập trung vào việc đổi mới kết cấu.
Của phần giao lưu nghệ thuật.
Gắn kết chuỗi hoạt động an sinh xã hội.
Với hành trình hướng về Điện Biên Phủ.
Trong đó, đêm giao lưu nghệ thuật Vu Lan.
Dự kiến được tổ chức vào ngày mười tháng 8.
Tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Và được phát trực tiếp trên một số kênh truyền hình.
Đặc biệt vào trung tuần tháng 7.
Ban tổ chức sẽ thực hiện chuyến hành hương.
Theo dấu chân chiến sĩ Điện Biên năm xưa.
Viếng mộ thắp hương tại Nghĩa trang Quốc gia A1.
Tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Và trao quà từ thiện cho gia đình chính sách.
và khó khăn tại địa phương.
Bên cạnh đó, dự kiến chương trình sẽ dành kinh phí.
Để xây tặng nhà ăn cho một số trường mầm non.
Tại vùng khó khăn của tỉnh Điện Biên.
Trao quà và sổ tiết kiệm.
Cho một số cựu chiến binh Điện Biên.